Tuy Nam Phi khẳng định Omicron dễ dàng khống chế, thế nhưng trên thế giới hầu hết các quốc gia đang lo sợ và e ngại về loại virus có nhiều gai và đột biến thế này.
Nếu dự báo của quan chức Tổ chức Y tế Thế giới WHO là chính xác, năm 2022 có thể là năm đại dịch COVID-19 kết thúc.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều câu hỏi bỏ ngỏ phía sau dự báo này.
Theo bà Maria Van Kerkhove, chuyên gia hàng đầu về COVID-19 của WHO, khi làn sóng COVID-19 bước sang năm thứ ba, tức năm 2021.
Thế giới đã có những công nghệ cần thiết để chấm dứt đại dịch.
Vaccine COVID-19 đã được phát triển, thuốc điều trị virus đã được sản xuất, nhiều người đã được tiêm chủng và ngày càng có nhiều người biết cách điều trị bệnh.
Chúng ta có các công cụ có thể loại bỏ dịch bệnh nghiêm trọng, chúng ta có thể giảm ca tử vong vì Covid-19.
Và chúng ta cũng có thể giảm sự lây lan, bà Van Kerkhove cho biết trên tạp chí Nature Medicine tháng này.
Bà Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật ứng phó COVID-19 của WHO cho rằng COVID-19 có thể kết thúc trong năm 2021.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus vào ngày 20 tháng 12 cũng tuyên bố 2022 phải là năm thế giới chấm dứt đại dịch.
Các chuyên gia phần lớn đồng ý rằng các biện pháp hạn chế lây nhiễm và tăng cường khả năng miễn dịch.
Toàn cầu thông qua tiêm chủng rộng rãi trước khi có bất kỳ biến chủng nguy hiểm nào xuất hiện là con đường đưa thế giới ổn định trở lại.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh còn phụ thuộc vào hai ẩn số, cách virus tiến hóa và kích hoạt hệ miễn dịch, và cách mà xã hội phản ứng với dịch bệnh.
Việc kiểm soát virus này luôn nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, bà Van Kerkhove nói.
Khi năm 2021 gần kết thúc và các hệ thống y tế đang phải đối mặt với biến chủng Omicron với khả năng lây lan nhanh chóng.
Nhà dịch tễ học kỳ cựu Michel Osterholm nói rằng hiện tại ông cảm thấy không chắc chắn về con đường tương lai hơn so với 6 tháng trước.
Một lý do dẫn đến nhận định trên là đường cong tiến hóa mà COVID-19 đã tạo ra khiến nhiều người không chắc chắn liệu virus có giống như cúm mùa.
Tiến hóa để cải tiến vaccine trong thời gian dài hơn, có những thay đổi đột ngột hơn.
Chỉ trong một năm, hai biến chủng Alpha và Delta đã xuất hiện.
Chủng sau có khả năng lây nhiễm cao hơn chủng trước và trở thành.
Chủng thống trị. Gần đây nhất, biến chủng Omicron với số lượng đột biến nhiều chưa từng có cũng đã xuất hiện và lây lan nhanh chóng.
Tỷ phú Bill Gates đã dự đoán giai đoạn cấp tính của đại dịch Covid-19 sẽ chấm dứt vào năm 2021.
Bill Gates thừa nhận Omicron đang gây lo ngại, nhưng cũng nhấn mạnh với tốc độ phát hiện biến chủng mới như hiện nay.
Cùng với việc phát triển vaccine và thuốc điều trị.
Ông hy vọng COVID-19 sẽ trở thành một bệnh đặc hữu vào năm 2025.
Không ai biết khi nào biến chủng thoát miễn.
Dịch tiếp theo sẽ xuất hiện.
Cũng không ai biết liệu có đột biến vượt trội như Omicron hay là chỉ tiến hóa dần giống như virus cúm mùa trước đây.
Chuyên gia sinh học tiến hóa Marciette Bonney, phó giáo sư tại Trung tâm Bệnh truyền nhiễm Penn State ở Mỹ cho biết.
Theo chuyên gia Boni, nếu COVID-19 hoạt động như dịch cúm, chúng ta có thể theo dõi và cập nhật vaccine vài năm một lần.
Đồng thời tiêm chủng cho cộng đồng và cứ tiếp tục như vậy.
Nhưng vì các biến chủng mới liên tục xuất hiện.
Nên hiện tại không ai có thể dự đoán được năm 2022 và năm 2023 sẽ như thế nào.
Hiện chưa rõ có cần phải cập nhật các loại vaccine để đối phó với biến chủng Omicron hay không.
Bởi các báo cáo sơ bộ cho thấy tiêm vaccine vẫn có thể bảo vệ con người trước nguy cơ bệnh nặng.
Và liều vaccine tăng cường có thể cải thiện khả năng bảo vệ.
Một số bằng chứng ban đầu cho thấy Omicron có thể gây triệu chứng ít nghiêm trọng hơn so với biến chủng Delta.
Nhưng nếu đúng như vậy thì không rõ đó là do đặc tính của virus.
Hay là do miễn dịch hiện có.
Dù thế nào đi nữa, số ca nhiễm tăng nhanh đã gióng lên hồi chuông cảnh báo trên toàn cầu rằng.
Chủng virus mới sẽ khiến cho số ca nhập viện tăng lên trong thời gian tới.
Thực trạng toàn cầu đang vật lộn với làn sóng COVID-19 mới do biến thể Omicron và Delta gây ra. Bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật thuộc chương trình y tế khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, cho biết đại dịch COVID-19 có thể kết thúc vào năm tới 2022 nhờ có vaccine. 2022 là năm chúng ta có thể kết thúc đại dịch COVID-19. Hiện đã có các công cụ, chúng ta có thể khiến COVID-19 không còn gây chết chóc nữa. Theo hãng tin Sputnik News, vào tháng 10, WHO đã khởi động chiến lược phủ vaccine toàn cầu vào giữa năm 2022, trong đó họ vạch ra nhiều

who cho biết đại dịch covid mười chín có thể kết thúc vào năm tới

hiện đã có các công cụ chúng ta có thể khiến covid mười chín không còn gây chết chóc nữa

trong đó họ vạch ra nhiều hành động nhằm đạt được tỷ lệ tiêm chủng bảy mươi
ngày mười bốn tháng mười hai tổng giám đốc who phát biểu trong một cuộc họp báo rằng
ngày càng có nhiều bằng chứng cho thật